Liên quan đến đường dây vận chuyển trái phép 24 bánh heroin mà công an tỉnh Cao Bằng đã triệt phá vào cuối tháng 4 vừa qua.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Cao Bằng vừa bắt giữ thêm một đối tượng trong đường dây này.
Vào hồi 13 h ngày 14 tháng 7 tại thị trấn Bắc Miều, huyện Bảo Lâm, lực lượng công an đã tiến hành bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Lý Văn Hồng.
Chú xã Thái Học, huyện Bảo Lâm. Đối tượng Hồng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Tiến hành khám xét nơi ở của đối tượng, lực lượng công an đã thu giữ một khẩu súng, 8 viên đạn và nhiều đồ vật tài liệu liên quan.
Trước đó vào ngày 23 tháng 4 tại xã Thắng Lợi, huyện Hạ Lan, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
triệt phá thành công chuyên án bắt sáu đối tượng thu giữ hai mươi bốn bánh heroin và nhiều tăng vật khác